Tại khu vực biển Vạn Gia, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Vạn Gia mới đây đã phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển 6.000 con cá song giống nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện một tàu vỏ gỗ biển kiểm soát QN 90199 do Nguyễn Văn Tiệp, trú tại khu 9, thị trấn Cái Rồng, Vân Đồn, Quảng Ninh điều khiển và hai thuyền viên đang vận chuyển 6.000 con cá song giống có xuất xứ Trung Quốc.
Qua kiểm tra, chủ tàu không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số hàng trên. Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản, hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.